Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với lãnh đạo tỉnh Phú Thọ về tình hình phát triển kinh tế xã hội và phương hướng nhiệm vụ trọng tâm giai đoạn hai nghìn.
Năm 2016, tỉnh Phú Thọ đã tập trung chỉ đạo, điều hành hoàn thành đạt và vượt 16 trên 16 chỉ tiêu chủ yếu theo nghị quyết Hội đồng Nhân dân tỉnh đề ra.
Tốc độ tăng trưởng kinh tế tăng 8,12% so với năm 2015, tính đến hết tháng 10 đã thu hút 73 dự án, gồm 62 dự án trong nước.
Thu ngân sách ước đạt hơn 4.300 tỷ đồng, bằng 111,5% dự toán.
Chi ngân sách đảm bảo dự toán được duyệt, đáp ứng cơ bản các nhiệm vụ phát triển, đảm bảo an sinh xã hội, quốc phòng an ninh.
Tuy nhiên, Phú Thọ vẫn là tỉnh nghèo, hạ tầng kinh tế xã hội còn khó khăn.
Thu ngân sách đạt thấp, nguồn lực đầu tư cho hạ tầng kinh tế xã hội và hỗ trợ cho doanh nghiệp đầu tư phát triển chưa đáp ứng yêu cầu.
Chủ yếu vẫn dựa vào vốn đầu tư công.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Việc Phú Thọ được bổ sung quy hoạch vùng thủ đô sẽ là trung tâm văn hóa và là cửa ngõ của thủ đô.
Vì vậy, rất cần quan tâm phát triển.
Vấn đề đặt ra là phải có mục đích để phát triển và phát triển như thế nào để phù hợp với định hướng.
đáp ứng đúng nghị quyết của trung ương trong năm hai nghìn mười bảy
Trước đó trong buổi sáng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Bệnh viện đã mạnh dạn triển khai mô hình xã hội hóa trong đầu tư cơ sở vật chất.
Mua sắm trang thiết bị phục vụ khám chữa bệnh với tổng số đầu tư tới 1.800 tỷ đồng bằng nguồn vốn vay ngân hàng.
Hiện bệnh viện đã trở thành bệnh viện vệ tinh của nhiều bệnh viện trung ương như Bệnh viện Việt Đức.
Bệnh viện Ca Trung ương, Viện Tim mạch, Bệnh viện Bạch Mai.
Biểu dương những kết quả đạt được của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ, Thủ tướng cho rằng.
Bệnh viện đã thực hiện xã hội hóa khá tốt với hình thức vay ngân hàng để đầu tư.
Chứ không phải là liên kết đặt máy xét nghiệm chuẩn đoán rồi thu phí cao.
Một tình trạng hay gặp phải ở một số bệnh viện xã hội hóa.
Thủ tướng hoan nghênh và đánh giá cao tinh thần phục vụ bệnh nhân của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Cũng như tinh thần chống tham nhũng tiêu cực trong bệnh viện.
Cũng nhân dịp này, Thủ tướng đã kiểm tra tiến độ thi công nút giao IC7 kết nối thành phố Việt Trì.
Tỉnh Phú Thọ với đường cao tốc Hà Nội Lào Cai do Tổng công ty Đầu tư Phát triển đường cao tốc Việt Nam làm chủ đầu tư.
Đến nay, dự án đã hoàn thành cơ bản hệ thống đường kết nối từ trung tâm thành phố Việt Trì.
với nút giao ic bảy.
Nhưng vẫn chưa thể hoàn thành kết nối với đường cao tốc đang bị chậm do thiếu vốn đầu tư.